Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đỗ Minh Trọng và Trần Thị Thu Trinh cùng với hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Khoảng tháng 6 năm 2020, Nguyễn Dạ Thảo, nguyên hiệu trưởng và Nguyễn Đoàn Bảo Như, nguyên kế toán trường tiểu học Võ Thị Sáu, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Bàn bạc cùng nhau tìm nơi mua hóa đơn để chiếm đoạt tiền từ ngân sách nhà nước.
Sau khi được Như liên hệ nhờ mua hóa đơn, Trọng liên lạc với Trinh là kế toán của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phan Đăng tại phường An Cư, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để mua tổng cộng 24 tờ hóa đơn giá trị gia tăng của công ty Phan Đăng.
Với số tiền ghi trên hóa đơn là trên 161 triệu đồng, rồi Trọng bán 24 tờ hóa đơn này lại cho Như.
Như và Thảo đã chuyển tiền từ tài khoản của trường Võ Thị Sáu cho Trọng nhiều lần với tổng số tiền trên 167 triệu đồng.
Sau đó Trọng chuyển lại cho Như số tiền trên 148 triệu đồng, số tiền còn lại Trọng chuyển cho Trinh 6,1 triệu đồng tiền mua 24 tờ hóa đơn của công ty Phan Đăng.
Sau khi sự việc bị phát hiện, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Thảo và Như về hành vi tham mô tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ xét xử 74 bị cáo trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng, chiều qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đề nghị hội đồng xét xử buộc các bị cáo phải nộp lại tổng số tiền thu lợi bất chính và tiền nhận hối lộ hơn 400 tỷ đồng để bổ sung công quỹ nhà nước. Kết thúc phần luận tội, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo phải nộp lại tổng số tiền thu lợi bất chính và tiền nhận hối lộ hơn 400 tỷ đồng để sung công quỹ nhà nước, đồng thời đề nghị tịch thu nhiều tài sản có giá trị lớn của các bị cáo đã sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội. Trong số đó, bị cáo Đào Ngọc Viễn chịu trách nhiệm gần 47 tỷ đồng, Phan Thanh Hữu chịu trách nhiệm hơn 156 tỷ đồng và hơn 3 tỷ đồng nộp thay cho nhân viên. Viện Kiểm sát cũng đề nghị tịch thu 17 tàu thủy của các bị cáo phục vụ cho việc vận chuyển xăng buôn lậu, 22 xe bồn, 3 xe ô tô, 2 xe mô tô, 65 điện thoại di động. Ngoài ra, Viện Kiểm sát đề nghị tiếp tục kê biên 16 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất đã thu giữ của các bị cáo để bảo đảm thi hành án. Đồng thời đề nghị hủy bỏ quyết định kê biên, trả lại cho các bị cáo 34 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở gắn liền với đất, tiếp tục phong tỏa 33 tài khoản, 5 thẻ tiết kiệm của các bị cáo với số tiền hơn 161 tỷ đồng. Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tiến hành tiêu hủy hơn 3 triệu con tôm giống không có giấy kiểm dịch. Trước đó,

kết thúc phần lợi tội viện kiểm sát nhân tỉnh đồng nai đề nghị hội đồng xét xử thu lợi tội